Nhân dịp kỷ niệm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, nhiều hãng hàng không tăng chuyến phục vụ nhu cầu hành khách.
Đặc biệt là các hãng mới với việc mở thêm đường bay tp Hcm Đà Nẵng bắt đầu từ ngày 1 tháng 9.
Theo đó, đường bay của Bamboo Airways từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng có thời gian bay dự kiến là 1 giờ 20 phút.
Bamboo Airways triển khai áp dụng chương trình bán vé ưu đãi đường bay trên với mức giá chỉ từ 380.000 đồng.
Đặc biệt hành khách di chuyển trên chuyến bay Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng vào ngày 1 tháng 9.
Sẽ có cơ hội trải nghiệm chương trình đặc sắc trên máy bay và nhận được nhiều phần quà hấp dẫn.
Bamboo Airways cũng lên kế hoạch tăng cường nhân lực tại các cảng hàng không và đội bay để bảo đảm an toàn, đúng giờ.
Đặc biệt đối với các đường bay nghỉ dưỡng như từ Hà Nội và tp Hcm tới Đà Nẵng, Thọ Xuân, Thanh Hóa.
Cát Bi Hải Phòng, Liên Khương Đà Lạt, Phù Cát Quy Nhơn, Vân Đồn Quảng Ninh.
Dự kiến đến cuối năm 2019, hãng sẽ tiếp tục mở rộng mạng lưới đường bay lên 37 đến 40 đường.
Trong đó có các đường bay dài nối liền các châu lục như châu Á, châu Âu, châu Mỹ.